Các đô thị thông minh được xem là chìa khóa.
Mới đây tại Hà Nội, Diễn đàn cấp cao Đô thị thông minh ASEAN năm 2020 đã diễn ra với mục tiêu chia sẻ sáng kiến.
Kinh nghiệm và hợp tác giữa các đô thị trong nước với mạng lưới đô thị trong khu vực. Khu vực đô thị hiện đóng góp tới 70% GDP cả nước, với số dân chỉ chiếm khoảng 30% tổng dân cư. Với tốc độ đô thị.
Các chuyên gia, để phát triển thành phố thông minh cần bắt đầu từ việc xác định nguồn lực, không chỉ là cơ sở hạ tầng đường xá.
Hệ thống công nghệ thông tin mà còn là nguồn lực về con người.
Từ đó sử dụng hiệu quả các nguồn lực phục vụ người dân tốt hơn, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Với sự phát triển của công nghệ 4.0, một hệ sinh thái thông minh rộng khắp đã và đang góp phần thay đổi ngành giáo dục trong thời đại mới.
Không chỉ là việc giảng dạy từ xa mà một hệ sinh thái thông minh hỗ trợ cho giáo dục.
Sẽ là giải pháp đồng bộ nhằm tận dụng tối đa lợi thế về nền tảng Internet, cơ sở hạ tầng, tốc độ băng đem lại nhiều lợi ích.
Tại Việt Nam, hệ sinh thái giáo dục thông minh cũng được triển khai hiệu quả tại nhiều địa phương.
Công việc quen thuộc đối với mỗi em học sinh ở đây trước khi bắt đầu lên lớp.
Ngày hai lần, các em sẽ phải thực hiện công việc điểm danh khi đến lớp và lúc ra về.
Mọi thông tin về sĩ số của từng lớp sẽ được cập nhật ngay lập tức.
Giúp ban giám hiệu có thể quản lý, giám sát học sinh một cách hiệu quả.
Dữ liệu điểm danh có thể đồng bộ với số điểm danh.
Từ đó đánh giá chính xác quá trình học tập của các em qua từng tháng, từng quý.
Chúng tôi đã tự động hóa được cái công tác ghi nhận cái điểm danh nề nếp học sinh.
Giữa cái việc đánh giá theo dõi thi đua của từng học sinh trong lớp.
Công tác thi đua từng lớp với lớp trong khối, từng khối trong nhà trường.
Thì cái này nó ghi nhận rất là khách quan.
Đây là cái bước đột phá để chúng tôi nâng cái nề nếp.
Từ cái chất lượng giáo dục toàn diện, chúng tôi nâng cao cái chất lượng mũi nhọn của nhà trường.
Trước đây nếu bạn lớp trưởng có thể bao che thì vẫn có thể lọt được một vài bạn đi học muộn nhưng vẫn không bị tính.
Còn giờ đây bằng sự quản lý của máy móc và công nghệ thì không có trường hợp nào có thể như thế cả.
Không ai có thể bao che được.
Điều này có thể mang đến sự công tâm, quyền lợi cho các bạn.
Điểm danh thông minh cũng giúp phụ huynh dễ dàng theo dõi tình hình đi học của con.
Thông qua ứng dụng di động VnEdu.
Điểm danh thông minh qua vân tay hoặc thẻ học sinh chỉ là một trong nhiều tính năng tiện ích mới.
Trong hệ sinh thái giáo dục thông minh VnEdu do VNPT nghiên cứu và phát triển.
Với VnEdu, thầy cô giáo có thể soạn những bài giảng điện tử trực quan và sinh động.
Thông qua kho học liệu phong phú, học sinh cũng có thể tự học và làm bài thi trực tuyến.
Đối với giáo viên có thể khai thác những thông tin ở trên truyền hình hay trên mạng internet một cách nó phong phú hơn. Còn.
Đối với học sinh, nó có thể tiếp cận với những cái phương tiện học hiện đại hơn và nó có những cái hình ảnh trực quan hơn.
Thông qua đó là giúp các em có hứng thú hơn rất là nhiều trong quá trình học tập.
Hệ sinh thái thông minh VnEdu còn cung cấp cho nhà trường giải pháp quản lý tổng thể.
Từ việc quản lý đào tạo, quản lý cán bộ công nhân viên, quản lý thu phí.
Cho đến trao đổi liên lạc với phụ huynh học sinh thông qua sổ liên lạc điện tử.
Không chỉ giúp nâng cao chất lượng quản lý giáo dục.
Hệ sinh thái VnEdu còn là kênh liên lạc hữu ích giữa phụ huynh và nhà trường.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin này sẽ giúp cho cái thời gian của giáo viên.
Và nhất là với quản lý thì sẽ được rút ngắn thời gian rất là nhiều.
Cái hiệu quả công việc thì được nâng lên một cách rõ rệt.
Hệ sinh thái của VnEdu được xây dựng là được thân thiện với tất cả mọi người dùng.
Nên là với cán bộ giáo viên và học sinh nhà trường.
Việc sử dụng này nó rất là thuận tiện và đạt được hiệu quả cao.
Tiện ích và các sản phẩm của giáo dục mà VNPT mang lại.
Đã thực sự làm thay đổi công tác quản lý của các nhà quản lý của Sở Giáo dục Đào tạo Thanh Hóa.
Các phòng giáo dục, các trường trung học phổ thông.
Cập nhật được những thông tin trong đổi mới giảng dạy.
Trong đổi mới thi cử, tạo tiền đề đổi mới tích cực, hiệu quả trong công nghệ 4.0.
Thời gian tới, hệ sinh thái giáo dục thông minh của VNPT sẽ được tích hợp nhiều công nghệ mới.
Như trợ lý ảo, trí tuệ nhân tạo, internet kết nối vạn vật.
Thêm những tính năng mới sẽ giúp việc dạy và học trở nên thú vị hơn.
Giảm tải cho công tác quản lý.
Hệ sinh thái giáo dục thông minh VnEdu của tập đoàn Bưu chính Viễn thông VNPT.
Đã được triển khai đồng bộ trên 70% số trường tại Thanh Hóa.
Có thể thấy, trong công cuộc chuyển đổi số ngành giáo dục.
Sự tham gia hỗ trợ của các tập đoàn lớn không chỉ góp phần giảm bớt áp lực cho xã hội.
Mà còn gia tăng nguồn lực cho giáo dục.
Bước thay đổi phương thức giáo dục truyền thống lâu nay.
Hiện nay, hệ sinh thái giáo dục thông minh VnEdu đã được triển khai tại 63 tỉnh thành trên cả nước.
Với hơn 29 trường học và 8 triệu hồ sơ học sinh.
Với đa dạng tính năng, thuận tiện khi sử dụng.
Nên sau một thời gian ngắn triển khai, các trường đã có thể làm chủ được hệ thống này.
Trong quá trình triển khai thì chúng tôi tổ chức tập huấn cho giáo viên nhà trường.
Và hướng dẫn cho các em học sinh để biết cách sử dụng, khai thác.
Cái ứng dụng này.
Điều đặc biệt là VNPT với một lực lượng cán bộ công nhân viên rất đông.
Tất cả các xã phường đều có lực lượng của chúng tôi.
Cho nên cái việc hỗ trợ kỹ thuật cho nhà trường là rất nhanh chóng và kịp thời.
Nhờ sử dụng nền tảng điện toán đám mây blockchain.
Các trường hoàn toàn có thể triển khai giải pháp này một cách nhanh chóng.
Việc dạy và học, quản lý giáo dục có thể thực hiện mọi lúc mọi nơi, trên mọi thiết bị.
Để giải bài toán kỹ thuật cho hệ sinh thái giáo dục thông minh.
VNPT đã triển khai đồng bộ.
Nhiều giải pháp kết hợp với hạ tầng kỹ thuật đồng bộ sẵn có.
Tại đây chúng tôi có một cái trung tâm gồm tất cả các kỹ thuật viên có thể cho phép hỗ trợ trực tuyến.
Các thầy, các cô, các con, đồng thời kiểm soát chất lượng để đảm bảo cho việc học được suôn sẻ và hiệu quả nhất.
Chúng tôi đã xây dựng một cái cổng học liệu chuẩn để cho phép là up những cái tài liệu.
Những cái học liệu theo chương trình học phổ thông ngay lập tức lên.
Bên cạnh đó là để hỗ trợ cho từng trường một.
Thì chúng tôi xây dựng những cổng riêng để đáp ứng nhu cầu của từng trường.
Để có thể đảm bảo cho hệ thống hoạt động ổn định.
Có thời điểm lên đến hàng triệu người dùng.
Thì VNPT cung cấp trên nền tảng cloud cho phép chúng ta có thể là mở rộng hệ thống ngay lập tức.
Hiện nay VNPT cũng đang phát triển và cũng đã cung cấp 20 bộ sản phẩm.
Bao gồm những cái ba cái khối.
Khối học tập số là phục vụ cung cấp cho công cụ cho học sinh và giáo viên.
Khối quản lý số thì phục vụ cho các cơ quan quản lý về giáo dục cũng như các cơ sở giáo dục.
Và những khối về tích hợp, ví dụ như phục vụ cho quản lý thu phí hay là quản lý về hóa đơn điện tử, vân vân.
Trong lộ trình từ 2020 đến nay 2022.
Thì chúng tôi sẽ cung cấp đầy đủ cả 52 cái phân hệ trong hệ sinh thái giáo dục số do Holland IQ định nghĩa.
Một lớp học số sinh động sẽ giúp học sinh dễ dàng tiếp thu kiến thức.
Một hệ sinh thái giáo dục thông minh không chỉ mang đến nhiều lợi ích cho học sinh và giáo viên.
Mà còn giúp nhà trường tiết kiệm thời gian, công sức và chi phí cho việc quản lý, đánh giá chất lượng giáo dục.
Góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số toàn diện ngành giáo dục và đào tạo.
Nhiều quốc gia trên thế giới cũng ứng dụng nhiều công nghệ của cuộc cách mạng 4.0 vào giáo dục.
Làm thay đổi hoàn toàn giáo dục truyền thống từ việc giảng dạy đến quản lý.
Bulgari từ đầu năm 2000 đã không coi lớp học chuẩn, sách giáo khoa, tài liệu giấy là cách duy nhất để đào tạo cao đẳng đại học.
Sự phát triển của ICT đã tạo cơ hội cho việc sử dụng trực tuyến vào quá trình đào tạo.
Các loại hình đào tạo mới như học điện tử, học từ xa và học qua thiết bị di động đã xuất hiện.
Tất cả đều sử dụng Internet để cung ứng học liệu điện tử với tên gọi e-learning trên web.
Nhằm cung cấp sự tương tác không đồng bộ.
Bất cứ lúc nào, nơi nào, hỗ trợ làm việc theo nhóm và sử dụng các công nghệ mới trong giáo dục.
Croatia, kết quả nghiên cứu tại các cơ sở giáo dục và đào tạo ở Croatia cho thấy.
Sự hài lòng của sinh viên về các khóa học trực tuyến chỉ tăng lên khi có cả tài liệu trực tuyến chất lượng.
Lẫn các hướng dẫn điện tử được chuẩn bị kỹ để dẫn dắt khóa học đó trong môi trường cộng tác.
Do đó, ngày nay ít có các lớp học kiểu mặt đối mặt trực tiếp.
Vì công nghệ thông tin ngày càng được sử dụng để cung cấp học liệu điện tử và hỗ trợ điều kiện học tập.
Mô hình giảng dạy hiệu quả nhất là phương pháp tiếp cận học kết hợp giữa trực tuyến và mặt đối mặt trên lớp.
Đảm bảo cá nhân hóa tốc độ học.
Ở một đất nước đang bùng nổ làn sóng giáo dục 4.0 như Trung Quốc.
Có không ít những doanh nghiệp số phát triển công nghệ giáo dục trực tuyến.
Ngoài các ứng dụng giáo dục đến từ các doanh nghiệp chuyên ngành như Wangyi.
Huawei Live, Singdongfang, các ông lớn online của Trung Quốc như Zhifubao, Alichenchen, Taobao.
Cũng tích cực tham gia làn sóng hỗ trợ xã hội và cung cấp miễn phí giáo dục trực tuyến.
Mới đây, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã chính thức phát sóng.
Các trạm Vinaphone 5G thương mại đầu tiên.
Tại hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, đánh dấu bước phát triển mới của ngành viễn thông tại Việt Nam.
Người dùng đã có thể trải nghiệm mạng Vinaphone 5G trực tiếp trên nhiều loại máy điện thoại.
Với tốc độ truy cập Internet di động lên đến hơn 1 gigabit trên giây.
Tốc độ trung bình cao gấp 10 lần tốc độ mạng 4G hiện nay, với độ trễ gần như bằng không.
Tương đương với chuẩn 5G của thế giới.
Với tốc độ như vậy, mạng 5G hoàn toàn đáp ứng được nhu cầu giải trí.
Làm việc từ xa của người sử dụng và tích hợp các dịch vụ của thành phố.
Thông minh. Thời điểm hiện tại thì là những cái dạng media mà 4K, 8K nó đang rất phổ biến.
Cho nên là cái 5G với cái tốc độ cao như thế nó là cái tiêu chuẩn gần như là bắt buộc cho tương lai.
Ngay sau khi có giấy phép từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tập đoàn VNPT đã gấp rút triển khai lắp đặt các trạm phát sóng.
Tại nhiều khu vực trung tâm của thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh như.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm, phố đi bộ Nguyễn Huệ và trung tâm quận.
4G nhiều khi cũng không đáp ứng được những cái nhu cầu của mình.
Nhiều khi mình cũng phải tải file hoặc là mình cũng phải xem một số clip.
Thì em nghĩ là nếu mà có 5G sử dụng thì thật sự là nó rất là thuận tiện hơn nhiều.
Như vậy, Vinaphone là nhà mạng đầu tiên của Việt Nam.
Chính thức phát sóng 5G đồng thời tại hai thành phố lớn nhất cả nước.
Công nghệ 5G được xem là xu hướng công nghệ di động của tương lai.
Là hạ tầng quan trọng để triển khai các ứng dụng công nghệ mới.
Việc tiến tới thương mại hóa mạng 5G của các nhà mạng Việt Nam.
Đã đưa Việt Nam vào nhóm các quốc gia đầu tiên trên thế giới tiếp cận công nghệ này.
Tạo vị thế trong làm chủ.
Ứng dụng công nghệ mới và đi đầu trong chuyển đổi số.
Hiện tại người dùng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có thể sử dụng được dịch vụ mạng 5G.
Khi ở trong vùng phủ sóng của nhà mạng Vinaphone và có thiết bị 5G tương thích.
Chính sách giá cước và điều kiện sử dụng dịch vụ 5G sẽ được nhà mạng này công bố trong tháng 12 này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này.